Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nằm trọn trong khối không khí rét và khô, trong đêm nay và sáng sớm ngày mai các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển trạng thái ít mây, mặt đất diễn ra quá trình phát xạ nhiệt, vì thế mà nền nhiệt trong đêm nay tại Bắc Bộ sẽ giảm thêm từ 1 cho đến 2 độ. Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mưa cũng diễn ra với các tỉnh thành miền Trung.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, diện mưa và cả cường độ mưa ở cả miền Trung đều giảm.
Một dọc các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Chỉ còn mưa giải rác với lượng trong đêm nay giảm còn 5 mười mm.
Sang đến ngày mai, vùng mưa tiếp tục thu hẹp lại.
Chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Nam với lượng từ 3 đến 5 mm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại đây cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Phổ biến mức nhiệt từ 22 đến 25 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Về trưa và chiều mây giảm, trời hứng nắng nhẹ.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên ngưỡng 20 hai mươi hai độ.
Riêng đối với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Trời có nắng và nhiệt độ ở mức cao trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Ít mưa, nắng nhiều sẽ là trạng thái thời tiết trong đêm nay và cả ngày mai.
Ở hai khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ là từ 31 đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ nhiệt độ sẽ tăng cao lên mức 34 ba mươi năm độ.
Mang tới trạng thái nóng nhẹ về chiều ở các tỉnh miền Đông.
Và nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 33 độ ở các tỉnh miền Tây.
Trên biển, do ảnh hưởng của hiệu ứng cộng dồn của không khí lạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai, suốt một dọc các vùng biển Trung và Nam Bộ.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Vẫn còn có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo khoảng ngày 24 tháng 1, gió trên các khu vực biển này mới giảm dần.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.